Thưa quý vị, bất chấp nguy hiểm nước lũ đang chảy xiết.
Mới đây, Công an xã Phước Hiệp phối hợp cùng với tổ thanh niên xung kích phòng chống lụt bão thôn Giang Nam.
Kịp thời cứu hộ thành công hai thanh niên bị nước lũ cuốn trôi khi đi qua khu vực bờ tràn sông Tranh.
Thuộc địa phận thôn Giang Nam, xã Phước Hiệp, huyện Tuy Phước của tỉnh Bình Định.
Tối ngày 15 tháng 11, anh Nguyễn Ngọc Hùng, 29 tuổi, chú thôn Lục Lễ, xã Phước Hiệp trên đường đi làm về.
Khi đến khu vực trên, do chủ quan đã cố điều khiển xe máy đi qua và bị nước lũ cuốn trôi cả người và phương tiện.
Xuống dòng nước đang chảy xiết.
Thành em cứ nghĩ là mình đi qua được, nói chung là em có chủ quan, rồi với lại là em chạy qua đó thì không may là bị nước nó xiết quá.
Nó cuốn em cả người và xe là nhào xuống nước luôn.
Tại thời điểm xảy ra vụ việc, rất may lúc này lực lượng công an xã Phước Hiệp cùng tổ thanh niên xung kích của địa phương.
Đang tổ chức tuần tra tại các khu vực bị ngập lụt trên địa bàn.
Kịp thời phát hiện. Không một chút do dự, bất chấp hiểm nguy, các anh đã nhanh chóng tiếp cận khu vực người bị nạn.
Tổ chức ứng cứu đưa người và tài sản lên bờ một cách an toàn.
Để mà kịp thời cứu cái người thanh niên nó bị trôi xuống nước.
Huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định là một trong những địa bàn thuộc vùng rốn lũ của tỉnh.
Do đó, trong những ngày vừa qua, với lượng mưa lớn kéo dài và mực nước lũ từ các nhánh sông đổ về.
Khiến nhiều nơi trên địa bàn huyện Tuy Phước bị ngập cục bộ, trong đó địa bàn xã Phước Hiệp chịu ảnh hưởng không nhỏ.
Trước tình hình trên, Ban chỉ huy phòng chống lụt bão của huyện Tuy Phước đã triển khai đồng bộ nhiều giải pháp.
Và chuẩn bị đầy đủ vật tư, phương tiện hộ đê, cứu hộ, cứu nạn theo phương châm 4 tại chỗ.
Nhằm kịp thời ứng phó, cứu nạn cứu hộ người dân bị nạn trong lũ và khắc phục hậu quả sau lũ.
Hành động dũng cảm của cán bộ chiến sĩ công an xã Phước Hiệp cùng các lực lượng hỗ trợ cứu người dân bị nạn trong mưa lũ.
Được chính quyền và nhân dân biểu dương khen ngợi.
Đây sẽ là động lực để các anh tiếp tục nỗ lực sát cánh cùng người dân trong công tác phòng chống bão lũ và thiên tai.
Góp phần bảo vệ an toàn tính mạng và tài sản của nhân dân.
Thưa quý vị, thưa các đồng chí và các bạn.
Hiện tại tôi đang có mặt tại khu vực bờ tràn sông Tranh, thuộc địa phận thôn Giang Nam, xã Phước Hiệp, huyện Tuy Phước.
Những ngày qua, mưa lớn kết hợp với lũ dâng cao đã khiến một số tuyến đường nơi đây bị ngập lụt.
Và để đảm bảo an toàn cho người dân, lực lượng chức năng đã lập các chốt chặn để không cho người và phương tiện đi qua những khu vực này.
Đồng thời khuyến cáo người dân tuyệt đối không điều khiển phương tiện qua lại những dòng nước đang chảy xiết để tránh gây nguy hiểm đến tính mạng và tài sản.
Công an thành.
Phố Thủ Đức cho biết đã bắt được băng nhóm cưỡng đoạt tài sản của nhiều doanh nghiệp vận tải.
Cung cấp vật tư xây dựng cho các dự án trên địa bàn thành phố Thủ Đức.
Nhóm này đã nhiều lần làm luật, chiếm đoạt của các doanh nghiệp gần nửa tỷ đồng.
Các đối tượng bị bắt gồm Nguyễn Kim Thu, Nguyễn Thị Kim Tuyến, Nguyễn Văn Anh, Nguyễn Hoài Phúc.
Căn cứ vào các tài liệu chứng cứ mà cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Thủ Đức thu thập được.
Hành vi của các đối tượng dùng vật ngăn cản và lời nói đe dọa nhằm gây áp lực cho các doanh nghiệp.
Để đòi tiền cho các xe vào công trình xây dựng, với tổng số tiền bị chiếm đoạt là 458 triệu đồng.
Có dấu hiệu tội phạm cưỡng đoạt tài sản.
Đối với Nguyễn Thị Kim Thu có hành vi hủy hoại chiếc điện thoại của anh Trương Tuấn Thanh.
Có giá trị hơn 13 triệu đồng nên có dấu hiệu tội phạm hủy hoại tài sản.
Cố ý làm hư hỏng tài sản.

Đối tượng Phan Hoàng Bích Tiên, trú tại xã An Phước, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Và Nguyễn Đình Kỳ, trú tại phường Phước Hiệp, thành phố Bà Rịa, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Vừa bị công an thành phố Bà Rịa Vũng Tàu lập hồ sơ xử lý.
Sau khi tiếp nhận tin báo về vụ việc có hai xe ô tô va chạm với nhau gây mất an ninh trật tự.
Và có dấu hiệu của tội cố ý gây hư hỏng tài sản.
Lực lượng công an thành phố Bà Rịa đã nhanh chóng tới hiện trường để xác minh.
Tuy nhiên vào lúc này, hai chiếc xe ô tô va chạm đã rời khỏi hiện trường.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã nhanh chóng xác định.
Hai người điều khiển phương tiện trên là Phan Hoàng Bích Tiên và Nguyễn Đình Kỳ.
Nên đã mời về trụ sở công an để làm việc.
Tại đây, Tiên và Kỳ khai nhận là người quen của nhau.
Hai bên có xảy ra mâu thuẫn nên Tiên đã điều khiển xe ô tô tông vào đuôi xe của Kỳ.
Thấy vậy, Kỳ liền quay đầu xe của mình lại và tông trực diện vào xe của Tiên.
Hậu quả làm hai xe hư hỏng phần đầu. Thưa quý vị, tội phạm về xâm phạm sở hữu tài sản vẫn luôn diễn biến phức tạp.
Ở khắp các địa bàn, lứa tuổi.
Và thời gian vừa qua, tại thành phố Đà Nẵng, công an các đơn vị nghiệp địa phương.
Đã rất quyết liệt khi nhanh chóng điều tra, phát hiện các loại tội phạm này.
Và một sự thật đáng báo động khi mà số đối tượng thực hiện hành vi trộm cắp.
Ở độ tuổi thanh thiếu niên có chiều hướng gia tăng.
Hai đứa đi chung với một đứa dắt xe ra, một đứa mở cái giàn ra để nối dây vô anh.
Nối dây vô xong rồi cái lên được cái chữ N nó rồi đè lên chạy thôi anh.
Đây là lời khai của Huỳnh Minh Huy, 15 tuổi, trú phường Xuân Hà, quận Thanh Khê.
Về việc cùng với bạn là Trần Minh Đức, trú tại địa phương.
Thực hiện chót lọt nhiều vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Còn đây là đối tượng Nguyễn Quang Huy, 18 tuổi, chú phường Xuân Hà, quận Thanh Khê.
Là thủ phạm gây ra vụ trộm cắp xe máy vào dạng sáng ngày 30 tháng 8.
Em đi dạo em thấy một chiếc xe mà sau khi đó không có ai hết.
Lúc đó xe không có cổ thì em có nổi lòng tham nên là có lấy một chiếc xe cúp.
Để đi bán để kiếm tiền tiêu xài cá nhân.
Qua điều tra, phần lớn các em đều nghỉ học từ sớm.
Gia đình không quan tâm, theo bạn bè xấu là vào những cuộc vui trên mạng internet.
Bên cạnh đó, sự bất cẩn của người dân cũng là một trong những nguyên nhân.
Khiến các đối tượng nảy sinh ý định trộm cắp tài sản.
Rất nhiều các biện pháp quản lý, tuyên truyền, vận động số thanh thiếu niên.
Có nguy cơ cao vi phạm pháp luật được công an các đơn vị địa phương ở Đà Nẵng.
Triển khai nhằm giúp các em tránh xa các tệ nạn xã hội.
Đặc biệt, mô hình chỉ huy công an phường xã nhận kèm cặp giúp đỡ một trường hợp.
Có hoàn cảnh khó khăn, có nguy cơ cao phạm pháp hình sự đã trở thành giải pháp thiết thực.
Trong bối cảnh hiện tại, nhiều quy định quản lý còn bất cập.
Hiện nay các quy định của pháp luật về cái công tác xử lý thanh thiếu niên hư là khá là bất cập.
Đặc biệt là cái quy định về giáo dục giáo dưỡng.
Hiện nay ví dụ như cái số đối tượng mà vừa rồi chúng tôi phát hiện đấu tranh.
Là có quá trình vi phạm khá lâu dài và thực hiện hàng chục vụ trộm cắp trên địa bàn.
Cần phải xem xét lại cái quy định và điều chỉnh đối với xử lý cái hành vi mà trộm cắp.
Đối với cái nhóm tuổi vị thành niên và các cái vi phạm khác.
Và đồng thời là cái sự vào cuộc quyết liệt của các cái cơ quan ban ngành, nhất là các cái ngành.
Tham gia trong các cái ban chỉ đạo phòng chống tội phạm ở các địa phương.
Không còn sự ngông nghênh, hảo hán, số thanh thiếu niên này đã phải trả giá cho hành vi coi thường pháp luật.
Gây nên những hậu quả nghiêm trọng về tính mạng, sức khỏe của người khác.
Việc uốn nắn, bảo ban thanh thiếu niên có nguy cơ cao vi phạm pháp luật.
Vẫn rất cần sự chung tay vào cuộc thường xuyên, nghiêm túc của toàn xã hội.
Lừa đảo bằng hình thức xem bói, thực hiện hành vi mê tín dị đoan để chiếm đoạt gần 200 triệu đồng.
Đối tượng Võ Hoài Nhơn và Nguyễn Thị Hương vừa bị công an tỉnh Thừa Thiên Huế bắt tạm giam.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hai đối tượng này sống với nhau như vợ chồng ở thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Từ tháng 5 năm 2020, do cuộc sống khó khăn nên Hương đã nghĩ ra cách lấy nick Facebook.
Bi Nguyễn trên mạng internet để vào các nhóm xem bói với mục đích xem bói.
Cho người khác.
Để nhận tiền. Đến đầu năm 2021, thông qua hình thức xem bói trên mạng internet, Hương quen biết với một nạn nhân.
Ở thị trấn Khe Tre, huyện Nam Đông, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Biết nạn nhân bị trục trặc trong chuyện tình cảm, có nhu cầu xem bói về đường tình duyên.
Đối tượng nói với nạn nhân là bị người âm theo nên phải cúng để hóa giải.
Hương cho nạn nhân số điện thoại của Nhơn và giới thiệu đây là thầy Tịnh chuyên giải bùa.
Tin lời Hương, nạn nhân trao đổi qua lại với Nhơn.
Sau đó Hương và Nhơn thay nhau nhắn tin yêu cầu nạn nhân chuyển tiền vào tài khoản.
Để làm các lễ cúng như đã trao đổi.
Tổng số tiền nạn nhân chuyển khoản cho hai đối tượng là gần 200 triệu đồng.
Một đối tượng manh động dùng dao chém trưởng công an xã bị thương.
Vừa bị công an huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái bắt giữ.
Theo đó, vào trưa ngày 17 tháng 11, sau khi uống rượu tại nhà, Nguyễn Khắc Công.
Sinh năm 1960, trú tại xã Cảm Nhân, huyện Yên Bình, đã chửi bới vợ mình và đe dọa đốt nhà.
Nhận được tin báo, công an xã Cảm Nhân đã lập tức có mặt tại hiện trường.
Và yêu cầu mở cửa để lực lượng chức năng tiến hành giải quyết vụ việc.
Nhưng đối tượng Nguyễn Khắc Công không những không chấp hành.
Mà còn tiếp tục chửi bới, đe dọa và đốt chiếc xe máy để trong nhà đối tượng.
Lúc này lực lượng công an xã đã treo qua tường rào vào nhà đối tượng để dập lửa.
Khi mọi người vào đến sân thì đối tượng Nguyễn Khắc Công đã cầm dao lao ra chém đồng chí Hoàng Duy Tuân.
Tuy nhiên, đối tượng đã bị các đồng chí công an xã khống chế và tước vũ khí.
Sau đó lực lượng công an xã đã kéo được chiếc xe đang cháy ra ngoài sân và dập tắt đám cháy.
Công an xã Cảm Nhân đã bàn giao đối tượng cho công an huyện Yên Bình tiến hành xử lý.
Quá trình khống chế đối tượng, đồng chí Hoàng Duy Tuân đã bị đối tượng chém bị thương ở cánh tay, hiện đang được điều trị.
Vào tối ngày 20 tháng 11, Công an cửa khẩu Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an cho biết lực lượng an ninh sân bay đã bàn giao.
Hai thanh niên nghi cướp giật cho.

Theo thông tin ban đầu vào trưa cùng ngày, hai thanh niên điều khiển xe máy nghi là cướp giật trên đường Trường Sơn.
Sau đó hai nam thanh niên thông chốt an ninh tại cổng sân bay, chạy vào làn đường ô tô hướng vào nhà ga quốc tế.
Đến khu vực trước cửa nhà ga thì tông vào phía sau một xe ô tô 7 chỗ, xe máy và hai thanh niên ngã ra đường.
Lúc này lực lượng an ninh sân bay và hành khách khống chế bắt giữ hai thanh niên.
Tại hiện trường nhiều đồ đạc trên xe máy rơi ra ngoài, phương tiện bị hư hỏng nhẹ.
Qua công tác tuần tra đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn, tổ tuần tra tiểu đoàn cảnh sát cơ động thuộc phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Lâm Đồng.
Vừa phát hiện một thanh niên tàng trữ ma túy và vũ khí công cụ hỗ trợ trái phép.
Chiều ngày 18 tháng 11, khi đang tuần tra trên đường Nguyễn Công Trứ, phường 2, thành phố Đà Lạt.
Tổ tuần tra phát hiện Trần Nguyễn Ngọc Hân, 38 tuổi, trú tại thành phố Đà Lạt, điều khiển xe máy không đội mũ bảo hiểm khi tham gia giao thông.
Tiếp cận kiểm tra, lực lượng công an phát hiện trong cốp xe có một khẩu súng loại ổ quay, bắn đạn công cụ hỗ trợ đạn bi và 6 viên đạn trong ổ.
Tại cơ quan công an, qua test nhanh, Hân dương tính với ma túy đá.
Kiểm tra trên người đối tượng, lực lượng công an phát hiện một gói ni lông chứa tinh thể nghi là ma túy.
Hiện vụ việc đã được bàn giao cho công an phường 2 thành phố Đà Lạt tiếp tục xử lý theo quy định.
Thời gian qua, Công an tỉnh Quảng Nam đã quyết liệt triển khai đồng bộ các giải pháp đẩy mạnh phòng ngừa và đấu tranh với tội phạm tín dụng đen, qua đó phát hiện và triệt phá nhiều băng nhóm.
Do hám lợi nên loại tội phạm này có diễn biến ngày càng phức tạp, thủ đoạn ngày càng tinh vi, không chỉ núp bóng tiệm cầm đồ cho vay tài chính mà tìm cách biến tướng để hoạt động.
Cuối tháng 7 năm 2023, Công an tỉnh Quảng Nam đã phối hợp điều tra, đánh sập đường dây hoạt động cho vay lãi nặng qua hình thức online lớn nhất từ trước đến nay trên toàn quốc.
Với hơn 50 đối tượng người nước ngoài và người Việt Nam bị khởi tố về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, cưỡng đoạt tài sản, vận chuyển trái phép hàng hóa tiền tệ qua biên giới.
Đường dây này đã cho hơn 1 triệu người trên toàn quốc vay thông qua ứng dụng trên điện thoại di động với lãi suất hơn 2.300% một năm.
Số tiền cho vay lãi nặng lên đến hơn 20 tỷ đồng.
Thu lợi bất chính trên 8 tỷ đồng.
Tổ chức rửa tiền và chuyển tiền thu lợi bất chính trái phép ra khỏi Việt Nam với số tiền trên 5.000 tỷ đồng.
Đối tượng xây dựng các ứng dụng cho vay trên điện thoại di động.
Khi người vay tải ứng dụng đăng ký bằng chứng minh nhân dân hoặc căn cước công dân, tài khoản ngân hàng, số điện thoại chính chủ và đồng ý với điều khoản, điều kiện vay.
Thì tất cả các thông tin về điện thoại.
Đồng bộ về cơ sở dữ liệu các đối tượng nhằm phục vụ cho hoạt động vay, thu hồi nợ sau này.
Qua công tác đấu tranh thì trong thời gian vừa qua thì các thủ đoạn hoạt động phạm tội này thì đều xuất hiện ở trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Và thường kèm theo các cái hành vi đó là đòi nợ thuê, cưỡng đoạt tài sản, bắt giữ người trái pháp luật, vu khống hay là cố ý gây thương tích, vân vân.
Tội phạm tín dụng đen ấy là một thường ấy là tội phạm có tổ chức.
Hoạt động rất là tinh vi.
Có sự phân công rất là rõ ràng.
Với quyết tâm chấn áp mạnh tội phạm liên quan đến tín dụng đen.
Từ đầu năm đến nay, Công an tỉnh đã phát hiện 13 vụ với 66 đối tượng hoạt động liên quan đến tín dụng đen, khởi tố điều tra 8 vụ với 60 bị can.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Công an thì từ ngày 15 tháng 9 năm 2023.
Thì Công an tỉnh Quảng Nam đã mở đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm vi phạm luật.

Thì trọng tâm của cái kế hoạch.
Này của công an tỉnh Quảng Nam trong việc đấu tranh với tội phạm tín dụng đen đó là.
Thứ nhất là phải tăng cường công tác phối hợp với lại các cơ quan thông chính, thông tấn báo chí.
Và các cái cơ quan ban ngành tăng cường công tác tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật.
Để người dân biết được các phương thức, thủ đoạn hoạt động của tín dụng đen.
Để quần chúng nhân dân nắm chắc, nắm rõ các phương thức, thủ đoạn để chủ động phòng tránh.

nhận diện tội phạm
Để tăng cường hiệu quả đấu tranh, Công an tỉnh Quảng Nam tiếp tục chủ động triển khai đồng bộ.
Các biện pháp công tác nghiệp vụ, quản lý địa bàn, đối tượng, thường xuyên nắm tình hình.
Đặc biệt là trên không gian mạng, kịp thời phát hiện những vấn đề liên quan đến hoạt động tín dụng đen.
Để đấu tranh, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Song song với quyết tâm của lực lượng công an, cần sự chung tay góp sức của toàn xã hội.
Mỗi người dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác, chủ động phòng ngừa.
Kịp thời tố giác các đối tượng phạm tội và vi phạm pháp luật liên quan đến hoạt động tín dụng đen.
Công an huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình vừa phát hiện và bắt giữ đối tượng Lê Anh Thắng.
Trú tại thành phố Đồng Hới, tàng trữ trái phép hơn 16 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Tiến hành kiểm tra nhà của Hà Ngọc Tuân, trú tại xã Vĩnh Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Lực lượng công an phát hiện Lê Anh Thắng trú tại thành phố Đồng Hới.
Đang có hành vi tàng trữ 16.181 viên nén dạng thuốc tân dược.
Bước đầu đấu tranh, Lê Anh Thắng khai nhận các viên nén trên là ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Được đối tượng cất giấu để sử dụng.
Hiện công an huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Và lập hồ sơ xử lý các đối tượng liên quan.
Còn tại Đồng Nai, công an huyện Trảng Bom đang tạm giữ hình sự ba đối tượng.
Gồm Nguyễn Công Bằng, Nguyễn Văn Hiếu cùng chú tại tỉnh Đồng Nai và Huỳnh Hiếu Thọ.
trú tại tỉnh Đồng Tháp để điều tra về hành vi.
Mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó vào tối ngày 16 tháng 11, công an xã Bắc Sơn phối hợp với công an huyện Trảng Bom.
Tuần tra trên đường dt 767 đã phát hiện Bằng đang điều khiển xe mô tô chở Thọ có biểu hiện nghi vấn.
Nên ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra.
Qua kiểm tra, lực lượng tuần tra phát hiện Thọ đang cầm hai bịch ni lông.
Bên trong chứa chất màu trắng, hai đối tượng khai là ma túy đá.
Quá trình làm việc, hai đối tượng khai nhận số ma túy đá nói trên.
Mua của một đối tượng tên Hiếu ở xã Bắc Sơn với giá 1.800.000 đồng.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an đã bắt khẩn cấp đối tượng Nguyễn Văn Hiếu.
Thu giữ thêm một gói ni lông hàn kín, hai bịch jeep ni lông bên trong có chứa chất màu trắng.
Qua test nhanh, cả ba đối tượng trên đều dương tính với chất ma túy.
Thưa quý vị, tỉnh Hưng Yên hiện đang xây dựng nhiều khu công nghiệp, khu đô thị.
Và thu hút lượng lớn người lao động từ ngoại tỉnh.
Điều đáng chú ý là không ít lao động tham gia mua bán, tàng trữ, sử dụng chất ma túy.
Gây ảnh hưởng đến an ninh trật tự tại địa phương.
Và trước thực trạng này, Công an tỉnh Hưng Yên đã và đang triển khai đồng bộ.
Các biện pháp đấu tranh phòng chống tội phạm và tệ nạn ma túy.
Từng có hai tiền án, từng mua và sử dụng chót lọt nhiều lần về ma túy.
Mới đây đối tượng Bùi Văn Tiện, trú tại xã Kim Bôi, huyện Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên bắt giữ.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy trên địa bàn. Trước là làm ở trên Văn Giang này, làm máy xúc, xong là biết là chỗ nó bán ma túy là tôi làm trên Bắc Giang là trường quân nghiện là đi cũng xuống đây là mua, một người không biết tên tuổi gì, đứng đường bán.
Huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên tiếp giáp thủ đô Hà Nội.
Nên các nhà đầu tư tập trung xây dựng nhiều công trình nhà ở.
Từ đó kéo theo rất nhiều lao động.
Từ khắp các nơi đổ về, có lúc cao điểm, địa bàn huyện Văn Lâm tập trung 10.000 lao động.
Trong đó chủ yếu là người dân tộc thiểu số, trú tại các tỉnh Điện Biên, Sơn La, Hòa Bình, Hà Giang, Lào Cai.
Thuê nhà trọ tại 3.500 phòng của 4.860 hộ kinh doanh gia đình. Khi có người đến ở thì chúng tôi là cái nhất là phải đủ về căn cước, đầy đủ về giấy tờ, về thông tin thì chúng tôi mới cho ở. Công an của huyện và thị trấn là thường xuyên.
Đi tuần và kiểm tra bắt được rất nhiều vụ về ma túy.
Người dân chúng tôi cũng là yên tâm.
Từ thực tiễn công tác đấu tranh với tội phạm ma túy, chúng tôi thấy là gặp rất nhiều khó khăn.
Bởi vì đa phần các đối tượng đều là ở tỉnh ngoài, người dân tộc.
Các đối tượng trao đổi với nhau thường sử dụng tiếng dân tộc, tiếng địa phương.
Nên rất khó trong công tác trinh sát, nắm tình hình, phát hiện và xử lý.
Xuất phát từ thực tế, nhằm tăng cường mối quan hệ phối hợp trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Nói chung, công an các huyện giáp danh đã thống nhất ban hành quy chế phối hợp.
Trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Tại bốn huyện giáp danh với thành phố Hà Nội, lực lượng công an tỉnh Hưng Yên đã phát hiện 261 vụ.
Bắt giữ 373 đối tượng.
Riêng trên địa bàn huyện Văn Lâm, lực lượng công an đã triệt phá 60 vụ liên quan đến ma túy.
Trong đó khởi tố 132 đối tượng.
Trong đó có 8 chuyên án phối hợp với công an các huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Công an huyện Văn Giang, Mỹ Hảo, Yên Mỹ.
Với tinh thần quyết tâm triệt phá đấu tranh với tội phạm.
Thì chúng tôi đã thường xuyên trao đổi với công an địa phương về tình hình đối tượng.
Tình hình địa bàn ở các địa phương, các tỉnh, công an các tỉnh miền núi phía Bắc.
Cũng như công an các địa bàn giáp ranh.
Đặc biệt là chúng tôi thường xuyên phối hợp hướng dẫn công an xã.
Tăng cường công tác quản lý cư trú.
Kịp thời phát hiện những đối tượng có biểu hiện phạm tội về ma túy.
Về địa bàn sinh.
Sống cũng như lẩn trốn ở địa bàn khác.
Sang địa bàn mình để tập trung đấu tranh triệt phá kịp thời.
Song song với việc xử lý nghiêm minh các đối tượng có hành vi mua bán tàng trữ.
Mua bán trái phép chất ma túy.
Lực lượng công an tập trung vào công tác phòng ngừa.
Lên danh sách các đối tượng có biểu hiện mua bán.
Vận chuyển, tàng trữ và tổ chức sử dụng ma túy.
Để có phương án phối hợp đấu tranh có hiệu quả.
Quản lý chặt chẽ số người nghiện.
Người sử dụng ma túy đang làm việc tại các dự án.
Khu đô thị, khu công nghiệp trên địa bàn.
Không phân biệt địa danh, địa giới mà coi đây là trách nhiệm chung.
Không để bị động, bất ngờ trước mọi tình huống.
Công an huyện Eka vừa phối hợp với Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm công nghệ cao.
Công an tỉnh Đắk Lắc vừa bắt giữ đối tượng Hà Minh Khương, 46 tuổi.
Trú tại xã Cư Huê, huyện Eka, có hành vi tàng trữ gần 150 kg pháo nổ.
Tại cơ quan công an, đối tượng Khương khai nhận trước đó vào ngày 18 tháng 11.
Khương đến tỉnh Gia Lai mua của một người không rõ nhân thân lai lịch 85 hộp pháo nổ.
Tổng trọng lượng gần 150 kg với số tiền hơn 21 triệu đồng.
Sau đó Khương dùng xe ô tô tải vận chuyển toàn bộ số pháo nổ này về nhà.
Tại xã Cư Huê, huyện Eka để cất giấu, sau đó bán kiếm lời trong dịp Tết Nguyên đán.
Nhưng Khương chưa kịp cất giấu thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Tại thời điểm kiểm tra, Khương khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Hiện công an huyện Eak tỉnh Đắk Lắc đang củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng Khương.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Đỗ xe bên đường để sửa chữa nhưng không bật đèn, không đặt biển cảnh báo nguy hiểm.
Nguyễn Văn Tuân, tài xế xe chở xi măng trong vụ tai nạn giao thông đã khiến 5 người chết ở Lạng Sơn.
Bị khởi tố về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
trước đó vào ngày một tháng mười một
Công an tỉnh Lạng Sơn cũng đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh tạm giam.
Đối với tài xế xe khách Quách Đình Trọng.
Như đã thông tin vào khoảng 2 giờ 10 phút ngày 31 tháng 10.
Tại quốc lộ 1A thuộc địa phận xã Hòa Lạc, huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe ô tô hợp đồng chở khách 16 chỗ.
Với xe ô tô đầu kéo chở xi măng hỏng máy dừng đỗ bên đường phía cùng chiều.
Sau đó xe ô tô chở khách 16 chỗ tiếp tục va chạm với xe container chạy theo chiều ngược lại.
Hậu quả vụ tai nạn khiến 5 người tử vong và 10 người bị thương.